Một vụ tai nạn nghiêm trọng vừa xảy ra vào lúc chiều tối qua tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Khi một xe ô tô con chở theo bốn người bất ngờ lao xuống Hồ Xuân Hương khiến hai người tử vong.
Trước đó, ông Phạm Hồng Hải, chú tỉnh An Giang điều khiển xe ô tô chở theo ông Nguyễn Viết Thắng cùng vợ là bà Nguyễn Thị Điểm.
Và anh Thái Chi Nhẫn từ An Giang lên Đà Lạt. Đến khoảng 18 giờ 15 phút khi tới đường Trần Quốc Toản.
Thì xe ô tô bị mất lái lao thẳng xuống hồ Xuân Hương. Lúc này ông Thắng và bà Điểm đã mở cửa sau của xe bơi được vào bờ.
Ông Hải và anh Nhẫn cùng chiếc xe chìm xuống lòng hồ. Đến 20 giờ cùng ngày, thi thể cả hai nạn nhân và chiếc xe đã được lực lượng chức năng tìm thấy.
Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được cơ quan chức năng làm rõ.
Công an tỉnh Hải Dương vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Giết người xảy ra tại cơ sở Anh Spa ở xã Nguyên Giáp, huyện Tứ Kỳ.
Nạn nhân bị Phan Trung Hòa, chú quận Hai Bà Trưng, Hà Nội dùng dao đâm nhiều nhát dẫn tới tử vong.
Được biết Phan Trung Hòa và nạn nhân có quan hệ tình cảm với nhau từ trước.
Gần đây chị này về huyện Tứ Kỳ thì bị Hòa tìm đến sát hại.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm sẽ mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án sản xuất buôn bán xăng giả.
Do bị cáo Trịnh Sướng cầm đầu.
Phiên tòa sẽ kéo dài từ ngày 14 đến 21 tháng 10, địa điểm xét xử tại trụ sở Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Trước đó vào cuối tháng 12 năm 2021, Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Nông đã tuyên phạt bị cáo Trịnh Sướng 12 năm tù.
Các bị cáo còn lại cũng phải lãnh án từ 2 năm 6 tháng án treo đến 8 năm 6 tháng tù cùng về tội sản xuất buôn bán hàng giả.
Sau phiên sơ thẩm, bị cáo Trịnh Sướng và hầu hết các bị cáo còn lại kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Riêng bị cáo Nguyễn Thị Thu Hòa, chú quận Ninh Kiều có đơn kháng cáo kêu oan.
Với hành vi trộm cắp tài sản, hai đối tượng Ưng Đình Vũ và Chu Quốc Minh cùng chú huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Vừa bị lực lượng công an tỉnh Bình Phước bắt giữ để điều tra.
Tại cơ quan công an, Vũ khai nhận vào ngày 30 tháng 9 lấy một chiếc điện thoại di động và một chiếc xe máy của em gái.
Sau đó Vũ gặp Minh và nhờ Minh đi cầm cố chiếc điện thoại được 700.000 đồng, chiếc xe được số tiền 1.200.000 đồng.
Vào ngày 2 tháng 10, Vũ tiếp tục lấy trộm một chiếc xe máy khác của người dân và tiếp tục cùng Minh đi bán xe.
Phần cuối của bản tin là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Thị Hào sinh năm 1959, hộ khẩu thường trú tại số nhà 18, ngõ 134 đường Lê Lợi, phường Lê Lợi, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Đối tượng này cao 1m62, sống mũi thẳng, da trắng và có sẹo chấm cách 1,5 cm trên trước đầu lông mày trái.
Đối tượng Nguyễn Thị Như Quỳnh, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Đồi Ngô, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Và đối tượng Phạm Thị Loan sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại phường Ngô Quyền, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm sau đuôi mắt phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 6.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.